Đêm ngày 31 tháng 1, tức rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, Vương quốc Anh chính thức rời Liên minh châu Âu EU.
Sự kiện này dẫn đến một số thay đổi trong cuộc sống của người dân ở hai bên khi diễn ra Brexit.
Điểm đầu tiên là sự thay đổi về hộ chiếu. Kể từ ngày 1 tháng 2, người dân Anh khi xin cấp hộ chiếu sẽ được nhận hộ chiếu có màu xanh nước biển thay vì màu đỏ bóc đô như cũ.
Về đường biên giới, công dân Anh sẽ chỉ tiếp tục được xếp hàng nhập cảnh cùng với công dân EU cho tới muộn nhất là vào ngày 31 tháng 12 năm 2020 tại các cửa khẩu, và sau đó họ sẽ phải xếp hàng tại cửa dành cho công dân các nước ngoài, mất nhiều thời gian hơn.
Những người kém may mắn nhất có lẽ là các sinh viên, bởi học phí sẽ tăng cao với sinh viên châu Âu đã đăng ký học tại đại học của Anh và ngược lại.
Cùng với học phí thay đổi, phí chuyển vùng quốc tế của điện thoại di động sẽ được tính kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 giữa Anh và các nước còn lại trong EU.
Tuy nhiên, vấn đề được coi là gai góc nhất giữa hai bên chính là các cuộc đàm phán về thỏa thuận thương mại, trong đó bao gồm cả cuộc thương lượng về quyền đánh bắt cá của EU tại vùng biển của Anh sau năm 2021.